Cùng với hơn 23 triệu học sinh sinh viên của cả nước tưng bừng trong khai giảng, sáng nay gần 1,7 triệu học sinh các cấp học ngành của thành phố Hồ Chí Minh cũng đã hân hoan bước vào năm học mới 2018-2019.
Tại trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự lễ khai giảng, đánh trống khai trường và vinh danh các học sinh xuất sắc được tuyển thẳng vào các trường đại học.
Tại lễ khai giảng năm học mới của trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đồng chí Chủ tịch Quốc hội đã gửi đến các thầy giáo, cô giáo, các vị phụ huynh cùng toàn thể các cháu học sinh lời chúc sức khỏe và chúc mừng năm học mới 2000.